Liên quan đến vụ lùi xe gây tai nạn khiến ba mẹ con tử vong, vào chiều ngày 2 tháng 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 3 tháng 24 ngày đối với Trần Hữu Dương, chú tại tỉnh Gia Lai.
Về tội danh vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trần Hữu Dương là người đã lái xe ô tô tải đi lùi trên quốc lộ 1 qua địa phận xã Xuân Lộc.
Thị xã Sông Cầu của tỉnh Phú Yên khiến ba mẹ con trú tại xã Vạn Bình, huyện Vạn Ninh.
Tỉnh Khánh Hòa tử vong vào chiều ngày 26 tháng 11.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy quá trình lùi xe của lái xe Trần Hữu Dương thực hiện không đúng quy định.
Không quan sát khả năng gây nguy hiểm ở phía sau và không có người trợ giúp hướng dẫn lùi xe.
Dương không phát hiện xe gắn máy từ phía sau chạy tới nên việc lùi xe đã gây ra tai nạn thương tâm trên.